Ngày 6 tháng 6 tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã chính thức đưa vào vận hành.
Tuyến cáp treo vượt biển 3 giây hiện đại Cát Hải Phù Long. Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Và đại diện tập đoàn Sun Group.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực đánh giá công trình có quy mô lớn.
Có thiết kế hiện đại, thi công trên địa hình phức tạp, sử dụng công nghệ tiên tiến hàng đầu thế giới.
Là sự kết hợp hài hòa giữa kỳ quan thiên nhiên với sự sáng tạo từ trí tuệ Việt Nam.
Thể hiện sự đầu tư quy mô, bài bản của tập đoàn Sun Group.
Phó Thủ tướng Thường trực biểu dương sự nỗ lực, cố gắng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Thành phố Hải Phòng, sự nghiêm túc bài bản trong đầu tư của tập đoàn Sun Group.
Tinh thần lao động hăng say của các cán bộ, kỹ sư và người lao động đã vượt qua nhiều khó khăn.
Để bảo đảm chất lượng an toàn theo yêu cầu tiến độ công trình.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực đã dự lễ khai trương tổ hợp nghỉ dưỡng cao cấp 5 sao.
Flamingo Cát Bà thuộc huyện Cát Hải, khánh thành bãi biển nhân tạo và khởi công xây dựng khách sạn 5 sao.
Tại khu du lịch quốc tế Đồi Rồng Đồ Sơn. Các dự án này sẽ tăng sức hấp dẫn của du lịch Đồ Sơn Cát Bà.